Ngày 3 tháng 10 tại Hà Nội, Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản.
Đã phối hợp tổ chức hội thảo Than Nhật Bản Việt Nam năm 2019.
Hội thảo nằm trong khuôn khổ chương trình hợp tác thường niên giữa Bộ Công Thương Việt Nam.
Và Bộ Kinh tế Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản.
Các đại biểu đề cập nội dung về chính sách và kế hoạch than, điện, cung và cầu than của mỗi nước.
Hợp tác về thương mại và phát triển than, chuyển giao công nghệ khai thác, thăm dò và phát triển than.
Trao đổi kế hoạch chương trình hợp tác trong thời gian tới.
Những năm gần đây, hai nước đã triển khai nhiều hoạt động hợp tác trong các lĩnh vực từ khai thác, chế biến đến sử dụng than.
Nhật Bản cũng đang tích cực hỗ trợ Việt Nam nghiên cứu và ứng dụng các công nghệ tiên tiến trong sử dụng than.
Như công nghệ đốt than phối trộn, kỹ thuật phát điện hiệu suất cao và phát thải thấp, các công nghệ môi trường.